Lực lượng cứu hộ Nepal đã tìm được thêm hai thi thể trong vụ rơi máy bay của hãng hàng không Yeti Airlines, nâng tổng số thi thể tìm được lên 70 người.
Chiến dịch tìm kiếm sau đó đã tạm thời dừng lại do địa hình phức tạp, song hoạt động của lực lượng cứu hộ sẽ tiếp diễn trong ngày 17 tháng 1.
Theo cơ quan hàng không dân dụng Nepal, một chiếc trực thăng Mi-17 của quân đội Nepal đã được điều đến Pokhara.
Nơi xảy ra tai nạn để đưa thi thể các nạn nhân về thủ đô Kathmandu nhận dạng.
Hộp đen của máy bay cũng đã được tìm thấy.
Chiếc máy bay ATR 72 của hãng hàng không Yeti Airlines khởi hành từ thủ đô Kathmandu đã rơi xuống vực sâu ở thị trấn Pokhara và vỡ thành nhiều mảnh.
Cơ quan hàng không dân dụng Nepal cho biết trước khi rơi, tổ lái đã cố liên lạc với sân bay.
Chiếc máy bay chở 68 hành khách cùng 4 thành viên phi hành đoàn.
Trong số hành khách có 15 người nước ngoài, gồm các quốc tịch Ấn Độ, Nga, Hàn Quốc, Argentina, Australia, Pháp và Ireland.
ngày mười tháng năm hãng hàng không jtlis đã được tìm thấy
ngày mười sáu tháng một nepal đã dành một ngày để tưởng nhớ các nạn nhân thiệt mạng trong vụ rơi máy bay thảm khốc nhất tại nước này kể từ năm một nghìn chín trăm chín mươi hai